Ngày 13 tháng 11, Cổng thông tin COVID-19 tp hcm thông báo trong ngày 12 tháng 11.
Thành phố ghi nhận thêm 1.388 ca nhiễm, nâng tổng số ca ghi nhận từ đợt dịch thứ tư đến nay lên 434.248 ca dương tính.
Bản đồ COVID-19 tp hcm sáng ngày 13 tháng 11 cũng hiển thị mức độ dịch của toàn thành phố là cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình màu vàng, chỉ có huyện Cần Giờ là cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam.
Riêng huyện Nhà Bè đã đổi màu từ màu cam hồi đầu tuần sang màu vàng.
Thống kê từ ngày 7 tháng 11 đến ngày 12 tháng 11, số ca mắc mới mỗi ngày tại thành phố đều trên 1.000 ca.
Trong đó cao nhất là ngày mười tháng mười một ghi nhận 1.414 ca nhiễm.
Tương tự, số ca tử vong những ngày gần đây có dấu hiệu gia tăng từ ngày 7 tháng 11.
Tối ngày 12 tháng 11, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhìn nhận số ca f tăng là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa.
Gỡ bỏ giãn cách xã hội.
Năm địa phương có số ca nhiễm tăng nhiều nhất bao gồm huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
quận Bình Tân, quận 12 và thành phố Thủ Đức.
Đây đều là các địa phương ở khu vực ngoại thành, có dân số đông, tập trung nhiều lao động, nhà trọ cho thuê.
Lãnh đạo một số địa phương cho biết số ca f tăng có tính thời điểm khi các nhà máy.
Xí nghiệp khôi phục sản xuất, tuyển dụng lao động nên làm xét nghiệm cho công nhân và phát hiện dương tính.
Mặt khác, khi các hoạt động sản xuất tăng lên, việc giao lưu trực tiếp nhiều hơn dẫn đến nguy cơ lây lan cao hơn.
Thống kê của Ban Quản lý Khu công nghệ cao tp hcm và Ban Quản lý các khu chế xuất và công nghiệp tp hcm.
Đều cho thấy số ca nhiễm tăng về số lượng và số doanh nghiệp có ca mắc kể từ ngày 1 tháng 10.
Tuy nhiên, bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Hầu hết công nhân đã được tiêm vaccine covid mười chín nên thường không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Thường hết bệnh trong vòng 7 đến 10 ngày rồi quay trở lại làm việc.
Hiện nay, các khu chế xuất, khu công nghiệp đang hình thành các khu cách ly tập trung tạm thời.
Dành cho công nhân có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Đến ngày 12 tháng 11, tp hcm đã tiêm hơn 13,7 triệu liều vaccine cho người dân trên địa bàn.
Trong đó có hơn 7,8 triệu liều mũi một và 5,9 triệu liều mũi hai.
Người dân chưa tiêm mũi hai hoặc chưa tiêm mũi nào.
Liên hệ trạm y tế phường nơi mình cư trú để được hướng dẫn.
Liên quan đến việc nhiều người tử vong dù đã được tiêm vaccine.
Sở Y tế tp hcm cho biết số ca tử vong tăng so với trước.
Đa số là người lớn tuổi trên 65 tuổi, có bệnh nền.
Trong đó khoảng 50 chưa được tiêm vaccine vì đây là những người có bệnh nền.
Thậm chí bị tai biến mạch máu não, nằm một chỗ trong thời gian dài.
Cũng có trường hợp người lớn tuổi đã được tiêm vaccine nhưng do cơ địa yếu.
Đáp ứng vaccine thấp dẫn đến tử vong.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhấn mạnh không phải cứ tiêm đủ vaccine thì miễn nhiễm hoàn toàn.
Không nhiễm nặng và không tử vong vì vẫn còn tỷ lệ nhỏ diễn tiến nặng và tử vong.
Đặc biệt là người cơ địa yếu, mắc bệnh mạng tính.
Tối ngày 12 tháng 11, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Số ca mắc covid mười chín tại thành phố những ngày gần đây gia tăng với năm địa phương đứng đầu bao gồm.
Huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, quận Bình Tân, quận 12 và thành phố Thủ Đức.
Từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca mắc mỗi ngày đều trên 1.000 ca.
Trong đó cao nhất là ngày 10 tháng 11 ghi nhận 1.414 ca nhiễm, còn ngày 12 tháng 11 là 1.388 ca.
Theo bác sĩ Vĩnh Châu, đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa, bỏ giãn cách xã hội.
Quan điểm của ngành y tế là thích ứng linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Sống chung với virus sars cov hai chứ không phải sống chung với dịch.
Nếu để dịch quay trở lại, bệnh nặng và chết người.
Cần phải có biện pháp ứng phó với dịch ngay.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm bày tỏ hy vọng tỷ lệ tiêm vaccine bao phủ và hệ thống y tế được củng cố.
Sẽ là tiền đề quan trọng cho giai đoạn tới.
Theo thống kê, số ca tử vong ở tp hcm những ngày gần đây gia tăng.
Từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 11 đều trên 35 ca mỗi ngày.
Trong đó cao nhất là ngày mười tháng mười một có 43 ca, còn ngày 12 tháng 11 là 32 ca tử vong.
Phân tích số liệu tử vong những ngày gần đây, Sở.
Ghi nhận số ca tử vong tăng so với trước, đa số là người lớn tuổi trên 65 tuổi có bệnh nền.
Trong đó khoảng 50 chưa được tiêm vaccine vì đây là những người có bệnh nền.
Thậm chí bị tai biến mạch máu não, nằm một chỗ trong thời gian dài.
Bác sĩ Vĩnh Châu nhận định cũng có những trường hợp người lớn tuổi đã được tiêm vaccine.
Nhưng có thể do cơ địa yếu, đáp ứng vaccine thấp dẫn đến tử vong.
Như vậy, nếu cứ để f tăng lên thì số ca nặng cũng tăng lên tương ứng.
Dù thấp hơn rất nhiều so với giai đoạn trước.
Đây là điều rất đáng lo.
Ông cho biết hiện ngành y tế đã chuẩn bị 4 kịch bản.
Bao gồm cả tình huống xấu nhất là dịch bùng phát như thời gian qua.
Tuy nhiên, không ai mong muốn quay lại thêm một lần nữa.
Ngoài các bệnh viện giã chiến cấp thành phố thì các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Cũng đang thành lập bệnh viện giã chiến cấp huyện tiếp nhận f không thể cách ly tại nhà.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất hình thành các khu cách ly ở khu công nghiệp.
Dành cho f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Ngày 13 tháng 11, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã đề xuất với Sở Y tế về thời gian tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín.
Cho học sinh từ 12 đến mười bảy tuổi đã tiêm mũi một.
Theo ông Dũng, dự kiến chiến dịch tiêm chủng mũi 2 sẽ được khởi động sau ngày 20 tháng 11.
Tức là sau 3 tuần kể từ khi khoảng 700.000 học sinh được tiêm mũi một.
Kế hoạch chiến dịch tiêm vẫn được tổ chức đồng loạt tại các điểm tiêm trong 5 ngày.
Và 2 ngày thực hiện tiêm vét.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết chiến dịch tiêm mũi 2 sẽ tiếp tục sắp xếp.
Bố trí địa điểm tiêm sao cho vừa đảm bảo an toàn tiêm chủng, an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa thuận lợi cho cách thức tổ chức của các đơn vị trường học, thuận lợi cho phụ huynh, học sinh khi đến tiêm.
Công tác tham gia giám sát của ngành giáo dục cũng sẽ được tăng cường.
Xiết chặt hơn nữa sự phối hợp với các phụ huynh để sàng lọc học sinh trước khi tiêm.
Theo dõi sau khi tiêm, tạo sự đồng thuận trong phụ huynh.
Bên cạnh đó, trong thời gian tiêm mũi 2, tp hcm sẽ tiếp tục triển khai tiêm mũi 1 cho học sinh lớp 6 và lớp 7 đủ 12 tuổi.
Học sinh đủ tuổi chưa tiêm mũi 1 trong đợt đầu cũng sẽ được sắp xếp tiêm trong chiến dịch tiêm chủng đợt 2 khi có sự đồng thuận của phụ huynh.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, gần 98% phụ huynh học sinh đồng thuận cho con em thực hiện việc tiêm vaccine.
Khoảng 2 phụ huynh học sinh chưa đồng thuận, nhà trường và giáo viên chủ nhiệm sẽ tiếp tục tuyên truyền vận động.
Được biết, sau khi thực hiện tiêm mũi 1 vaccine phòng covid mười chín thí điểm cho học sinh từ 16 đến 17 tuổi tại quận 1 và huyện Củ Chi ngày 27 tháng 10.
Thì bắt đầu từ ngày 28 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tiêm đồng loạt cho học sinh từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi trong quy định. Ngày 12.
Tháng 11, học sinh khối trung học phổ thông tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Địa điểm tiêm chủng là các trường học, cơ sở giáo dục và trung tâm y tế của các địa phương.
Để đảm bảo an toàn và giãn cách, những điểm tiêm vaccine đều được bố trí.
Theo nguyên tắc một chiều gồm 6 khu vực, khu vực sàng lọc covid mười chín và chờ trước tiêm chủng.
Bàn đón tiếp, hướng dẫn, bàn khám sàng lọc và tư vấn trước tiêm chủng, bàn tiêm vaccine.
Bản nhập liệu hệ thống tiêm chủng, khu vực ngồi theo dõi sau tiêm và trả giấy xác nhận đã tiêm mũi một.
Bàn tiêm vaccine được bố trí trong phòng riêng biệt.
Các điểm tiêm còn bố trí phòng cấp cứu gần với khu vực ngồi chờ theo dõi sau tiêm.
Để xe cấp cứu dễ dàng tiếp cận khi có tình huống xảy ra.
Các học sinh đều được tư vấn, kiểm tra sức khỏe, khám sàng lọc trước tiêm và theo dõi 30 phút sau tiêm.
Ngày đầu tiên tiêm vaccine cho học sinh, chỉ có 3 địa phương thực hiện tiêm trước là thành phố Bà Rịa.
Huyện Xuyên Mộc và huyện Long Điền.
Từ ngày 13 tháng 11, tất cả học sinh ở các địa phương còn lại sẽ được tiêm vaccine đến hết ngày 14 tháng 11.
Bà Rịa Vũng Tàu có gần 120 học sinh từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine.
Trong đó có học sinh có độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi là hơn 40 em.
Loại vaccine được sử dụng tiêm cho các em là.